Lưu hành trong cộng đồng. Bốn là điều chỉnh ghi nhận kỹ thuật test nhanh người mắc COVID-19, làm tăng số lượng công bố người nhiễm và có khả năng bỏ sót nhiều trường hợp F1 trong cộng đồng.
Đến khi có triệu chứng, đến cơ sở y tế để xét nghiệm thì phát hiện dương tính, lúc đó đã lây lan ra cộng đồng.
Trước tình trạng ca mắc đang tăng cao, Sở Y tế đã tham mưu Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng ban hành văn bản chỉ đạo các sở ngành địa phương.
Tiếp tục tăng cường phòng chống dịch COVID-19, giảm quy mô hoặc dừng, không tổ chức các sự kiện, lễ hội tập trung đông người, người không cần thiết, tăng cường kiểm tra giám sát, đảm bảo thực hiện nghiêm túc các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Thông tin các ca nhiễm mới.
Tính từ 16 h ngày 19 tháng 1 đến 16 h ngày 20 tháng 1, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 16.715 ca nhiễm mới.
Trong đó có 78 ca nhập cảnh và 16 637 ca.

hà nội hai tám trăm tám mươi bốn ca đà nẵng chín trăm tám mươi ba ca hải phòng bảy trăm hai mươi hai ca bến tre sáu trăm mười bốn ca khánh hòa năm trăm bảy mươi chín ca hưng yên năm trăm sáu mươi năm ca bình định năm trăm hai mươi một ca quảng ngãi năm trăm mười ba ca
89 ca, Bắc Giang 386 ca, Bắc Ninh 373 ca, Cà Mau 361 ca, Trà Vinh 332 ca, Quảng Nam 288 ca, Thừa Thiên Huế 285 ca.
Nam Định 283 ca, Hải Dương 280 ca, Vĩnh Phúc 270 ca, Vĩnh Long 269 ca, Nghệ An 245 ca, Tp hcm 245 ca.
Tây Ninh 239 ca, Thái Nguyên 235 ca, Lâm Đồng 231 ca, Hòa Bình 218 ca, Bà Rịa Vũng Tàu 154 ca, Đắk Lắk 153 ca, Tuyên Quang 153 ca, Lạng Sơn 143 ca, Gia Lai 143 ca, Quảng Trị 142 ca, Phú Thọ 139 ca, Bình Thuận 138 ca, Ninh Bình 138 ca, Thái Bình 137 ca, Bạc Liêu 135 ca, Quảng Bình 132 ca, Kon Tum 119 ca, Yên Bái 103 ca, Lào Cai 103.

Hậu Giang 90 ca, Đồng Tháp 80 ca, Kiên Giang 77 ca, Đồng Nai 65 ca, Bình Dương 61 ca, Hà Tĩnh 55 ca, An Giang 51 ca, Cần Thơ 47 ca, Long An 38 ca, Cao Bằng 38 ca, Tiền Giang 37 ca, Lai Châu 36 ca, Sóc Trăng 33.

Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó là Trà Vinh giảm 271 ca, Thanh Hóa giảm 131 ca, Bình Phước giảm 73 ca.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó là Bình Định tăng 109 ca, Quảng Ninh tăng 92 ca, Đà Nẵng tăng 91 ca.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 16.234 ca mỗi ngày.
Đến nay tại Việt Nam đã ghi nhận 108 ca mắc COVID-19 do biến thể Omicron.
Tại Hà Nội một ca, Quảng Nam 27 ca.
Thành phố Hồ Chí Minh 68 ca, Hải Dương 1 ca, Hải Phòng 1 ca, Thanh Hóa 2 ca, Đà Nẵng 3 ca, Khánh Hòa 2 ca, Long An 1 ca, Quảng Ninh 2 ca.
Về tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam cụ thể như sau.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 2 094.802 ca nhiễm, đứng thứ 28 trên 224 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ.
143 trên 224 quốc gia và vùng lãnh thổ. Bình quân cứ 1 triệu người có 21.225 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 2 tám.
88.295 ca, trong đó có 1 792 107 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này.
Thành phố Hồ Chí Minh 512 195 ca.
năm ca, Bình Dương hai trăm chín mươi hai ba trăm linh.
trăm linh năm ca, Hà Nội 99.910 ca.
đồng nai chín mươi chín năm trăm ba mươi ca
mươi chín năm trăm ba mươi ca.
Và Tây Ninh 86.553 ca. Về tình hình điều trị, số liệu do Sở Y tế các tỉnh, thành phố báo cáo hàng ngày trên hệ thống quản lý COVID-19.
Của Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế, trang cdc kcb vn.
Số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 5 736 ca.
Tổng số ca đã được điều trị khỏi một bảy trăm chín mươi.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 4 năm trăm chín mươi.
Ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 3.062 ca, thở oxy dòng cao HFNC 750 ca, thở máy không xâm lấn 112 ca, thở máy xâm lấn 647 ca, ECMO 20 ca.
Long An 5 ca, Cần Thơ 5 ca, Bạc Liêu 5 ca, Bình Phước 4 ca, Đồng Nai 4 ca, Hòa Bình 4 ca, Bà Rịa Vũng Tàu 4 ca, Bình Thuận 3 ca, Bắc Ninh 3 ca, Hà Giang 3 ca, Bình Định 3 ca, Khánh Hòa 2 ca, Cà Mau 2 ca, Điện Biên 1 ca, Nghệ An 1 ca, Đà Nẵng 1 ca, Phú Yên 1 ca, Đắk Lắk 1 ca và Lâm Đồng 1 ca.
Trung bình số ca tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 157 ca.
Tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 36.266 ca, chiếm tỷ lệ 1,7% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 25 trên 224 vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 128 trên 224 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49, xếp thứ 3 ASEAN.
Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 24 trên.